Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch nCoV, 16 đồn biên phòng của tỉnh Cao Bằng đã lập 70 chốt dã chiến.
Ngăn chặn trên toàn tuyến biên giới, kiên quyết chống dịch xâm nhập vào Việt Nam.
Trên toàn tuyến biên giới, lực lượng chức năng đều đã lập chốt dã chiến tại những vị trí trọng điểm.
Đường mòn lối mở để phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Mặc dù địa hình đi lại khó khăn, thiếu sinh hoạt, trang thiết bị y tế.
Nhưng hàng trăm chiến sĩ vẫn luôn túc trực tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Theo thống kê, hiện Cao Bằng có khoảng 500 người đang học và làm việc tại Trung Quốc.
Sau khi xảy ra dịch nCoV, lực lượng chức năng đã tiếp nhận kiểm tra y tế cho 178 người trở về qua các cửa khẩu.
Đến ngày 11 tháng 2, trên địa bàn tỉnh Cao Bằng chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với nCoV.
Tiếp tục với các thông tin khác, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 11 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Tất cả 11 đối tượng này đều trú tại Buôn Gia, xã Ea Chun, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk và do Y Tuân Nie 15 tuổi cầm đầu.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, Y Chon Krong và Iwa Prong cùng với 11 thanh niên khác đều trú tại thôn Băng Cung, xã Ea Chun, huyện Krông Bông.
Mang theo hung khí đến tìm một nhóm thanh niên của Buôn Gia để đánh.
Khi đến trước cổng chào Buôn Gia, nhóm Y Chôn đã dùng hung khí chặt phá cổng chào.
Lúc này, Y Tuân cho biết đã kéo đến cổng chào của buôn mình nhằm đánh trả.
Tại đây, cả hai nhóm xảy ra hỗn chiến, hậu quả làm hai thanh niên của Bun Băng Công và là Y Con Brung tử vong trên đường đến bệnh viện.
Còn Y Chom Prong bị thương rất nặng, hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1968.
Trú tại xã Thạnh Phước, huyện Bình Đại để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó Nguyễn Văn Nam và anh Đặng Nhật Linh cùng chú tại xã Thạnh Trị, huyện Bình Đại có hai thửa đất tiếp giáp với nhau tại ấp Phước Hòa, xã Thạnh Phước.
Trong quá trình canh tác, hai bên có phát sinh mâu thuẫn, tranh chấp đất ranh giới.
Vụ án đã được Tòa án Nhân dân huyện Bình Đại thụ lý, đang trong quá trình giải quyết.
Thửa đất tranh chấp này anh Linh đã cho anh Phạm Văn Tài trú tại xã Thạnh Phước thuê lại.
Ngày 19 tháng 8 năm 2019, anh Tài cùng với con trai là Phạm Văn Lâm đến cắt cỏ trên bờ giáp ranh với phần đất của anh Nam.
Thì xảy ra cự cãi với cha con anh Nam. Nam đã lấy dao chém anh Tài bị thương với tỷ lệ thương tích 18.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Vừa triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc tại xã Hòa Bình, thành phố Con Tum, bắt giữ 11 đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an đã phát hiện trong một căn nhà hoang ở thôn Đắc Rắc, xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Có một nhóm người đang tổ chức đánh bạc với hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tiến hành vây bắt, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sóc đĩa, 16 điện thoại di động, 4 xe mô tô các loại và hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Ban đầu các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc đặt tiền mỗi ván.
Từ 50.000 đồng đến 2.500.000 đồng.
Hiện các đối tượng đang được tạm giữ để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các đồng chí, tệ nạn cờ bạc luôn là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Mặc dù các ngành chức năng đã mạnh tay xử lý cũng như tuyên truyền về hậu quả từ tệ nạn này.
Thế nhưng nhiều người vẫn bất chấp lao vào để rồi tan cửa nát nhà, mất hết tương lai, thậm chí là trở thành những tên tội phạm nguy hiểm.
Nguyễn Thị Cẩm Nương, sinh năm 1992, trú tại phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Nương bị bắt về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, từ tháng 6 năm 2019 đến khi bị bắt quả tang.
Khi đang trộm tài sản của giáo viên tại một trường tiểu học ở thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy.
Đối tượng đã trực tiếp gây ra 3 vụ cướp tài sản học sinh và 19 vụ trộm tài sản của giáo viên.
Tại nhiều trường tiểu học trên địa bàn tỉnh Hậu Giang và hai huyện Giồng Riềng, Gò Quao của tỉnh Kiên Giang.
Tiền trộm cắp được, Nương đều dùng để chơi số đề.
Cũng ham mê cờ bạc như Nguyễn Thị Cẩm Nương.
Trương Đình Huy, 25 tuổi.
Trú tại tỉnh Kiên Giang đã lừa một người bạn ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Lấy chiếc xe ô tô trị giá hơn 900 triệu đồng, đem đi cầm được 100 triệu đồng.
Qua điều tra, công an huyện Vị Thủy đã khởi tố, bắt tạm giam đối với Trương Đình Huy.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Chơi đá banh, em nợ số tiền hai mấy triệu nên em cũng nảy ý định cầm xe của anh Cần. Xong thì em mới cầm tiền, lấy tiền xong thì em chơi con đá banh thắng thua hết. Thì người chơi ban đầu có thể là người ta chơi nhỏ.